Chuẩn bị cho tuyến đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông đi vào hoạt động từ tháng 9 năm 2018.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt Hà Nội đang xây dựng phương án vận hành.
Để trình Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phê duyệt.
Theo lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đường sắt Hà Nội.
Có 93% ý kiến được hỏi mong muốn được sớm đi tàu đường sắt và chấp nhận mức giá vé cao hơn.
Hà Nội Metro đã xây dựng giá vé tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông trên cơ sở khảo sát.
Và lấy ý kiến của nhiều người dân, đặc biệt là đối tượng hành khách thường xuyên đi xe buýt.
Như học sinh, sinh viên, giáo viên và công chức.
Theo đó, qua khảo sát trên 1.500 người dân sống gần tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Có 93% ý kiến mong muốn sớm được đi lại bằng đường sắt đô thị.
Cùng với đó, các ý kiến được hỏi cũng sẵn sàng chấp nhận giá vé đường sắt đô thị.
Cao hơn giá vé xe buýt 30 37%, giá vé tháng cao hơn 15 20.
Theo Ban Quản lý Dự án Đường sắt, Bộ Giao thông Vận tải.
Tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông sẽ bắt đầu vận hành kỹ thuật từ ngày hai tháng chín.
Thời gian vận hành kỹ thuật sẽ diễn ra từ 3 đến 6 tháng.
Dự án có chiều dài 13 km đi trên cao, toàn tuyến 12 nhà ga và khu depot.
Điểm đầu dự án tại ga Cát Linh, điểm cuối tại Depot Yên Nghĩa, Hà Đông.